Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ khai thác cát trái phép ở An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Phạm Quốc Văn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng thương mại Văn Anh về tội vi phạm quy định về thăm dò khai thác tài nguyên.
Cơ quan công an đang điều tra vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68, công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Quá trình mở rộng điều tra xác định, Phạm Quốc Văn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng thương mại Văn Anh đã thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình, chủ tịch hội đồng thành viên tổng 68 để được phép khai thác bán trái phép cát tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Văn đã bán trái phép 27.195 mét khối cát, thu lợi bất chính hơn 2,7 tỷ đồng.
Trước đó cùng vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Trần Anh Thư, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang Nguyễn Việt Trí và 17 bị can khác.
Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết Công an quận Long Biên đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hà Nội khẩn trương điều tra làm rõ vụ 4 người trong một gia đình tử vong tại nhà riêng.
công an tp hà nội đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tp hà nội khẩn trương điều tra làm rõ vụ bốn người trong một gia đình tử vong
cảng hàng không quốc tế nội bài ngay từ sáng sớm lượng hành khách trong ngày đầu nghỉ lễ đến sân bay làm thủ tục đã rất đông
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 9 cho đến hết ngày 4 tháng 9 năm 2023. Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, ngay từ sáng sớm, lượng hành khách trong ngày đầu nghỉ lễ đến sân bay làm thủ tục đã rất đông. Theo thông tin từ Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, dự báo trong 4 ngày nghỉ lễ sẽ có khoảng 410.000 lượt khách, tăng 37% so với dịp mùng 2 tháng 9 năm trước.
Trong đó, ngày cao điểm nhất sẽ phục vụ hơn 106.000 lượt khách và 637 lượt chuyến bay.
Để đảm bảo phục vụ tuyệt đối an toàn cho hành khách, các biện pháp kiểm soát an ninh hàng không cấp độ 1 đã được Cảng hàng không quốc tế Nội Bài lên kế hoạch triển khai nhanh chóng.
Cấp độ 1 thì chúng tôi đã được áp dụng theo cái quyết định của Cục Hàng không từ ngày mùng 1 cho đến hết ngày mùng 4 tháng 9.
Và sẽ tăng cường thêm nhân lực, tăng cường thêm các cái biện pháp kiểm tra trực quan ngẫu nhiên đối với hành lý xách tay, hành lý ký gửi và đối với người.
Chúng tôi sẽ tăng cường thêm lực lượng, mở thêm các cái luồng tuyến của máy soi.
rồi tăng thêm máy soi để cho đảm bảo được cái năng lực thông qua tốt nhất có thể.
Chúng tôi phối hợp với tất cả các hãng hàng không hoạt động ở tại Nội Bài để có được cái dự báo sản lượng chính xác nhất.
Nhờ đó thì có những kế hoạch về phân quầy này, về phân băng chuyền này, rồi chuẩn bị nguồn lực về con người cũng như trang thiết bị để đảm bảo là đáp ứng được nhu cầu của hành khách và tận dụng tối đa được cái nguồn lực hiện có của cảng.
Chúng tôi cũng phối hợp rất là chặt chẽ với cả công an đồn Nội Bài cũng như thanh tra giao thông để mà phối hợp đảm bảo được phân luồng giao thông ở trước khu vực trước nhà ga để đảm bảo cái độ thông thoáng cần thiết cho hành khách.
Bên cạnh công tác an ninh sân bay, cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng có một số lưu ý cho người dân khi đi lại trong dịp này để tránh mất thời gian của hành khách và ảnh hưởng đến hoạt động tại sân bay.
hành khách nên tuân thủ theo quy định
Hành khách nên tuân thủ theo cái quy định của các hãng hàng không về cái số lượng hành lý mà được mang theo hành lý xách tay.
Tránh những cái trường hợp mà mang nhiều hành lý cồng kềnh đến cửa boarding gate lại thấy bị chặn lại, bị làm các thủ tục tiếp theo nữa thì nó mất thời gian cho hành khách.
Thứ hai nữa là đối với về mặt kiểm tra an ninh thì quý khách tuân thủ các cái quy định hướng dẫn của lực lượng kiểm soát an ninh, đặc biệt là các cái thiết bị điện tử nên tách rời ra để cho soi chiếu, tránh chồng lấn lên nhau và tuân thủ cái sự hướng dẫn của.
hành khách nên tuân thủ theo quy định

Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng khuyến cáo đối với nhiều cháu bé chưa đủ tuổi được cấp căn cước công dân thì gia đình nên đến các công an xã, phường, thị trấn gần nhất để xin giấy xác nhận thân nhân theo quy định.
Qua đó, góp phần giúp cho hoạt động giao thông hàng không trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 diễn ra một cách an toàn và hiệu quả.
Thưa quý vị, mỗi mùa thu đến thì trong lòng người dân Việt Nam háo hức như là được sống lại bầu không khí của ngày độc lập thống nhất đất nước.
Mùng 2 tháng 9 năm 1945. Và những ngày này thì người dân lại hướng về Hà Nội, trái tim hồng của cả nước, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Mừng Quốc khánh và chào đón người dân cùng với du khách đến với thủ đô Hà Nội.
Trên nhiều tuyến đường của Hà Nội đã được trang hoàng rực rỡ với cờ hoa, biểu ngữ cùng với nhiều hình ảnh lịch sử ý nghĩa.
Mời quý vị cùng đến với không khí của Tết độc lập tại thủ đô Hà Nội trong phóng sự sau đây.
Tại các tuyến phố gần quảng trường Ba Đình như Hoàng Diệu, Hùng Vương.
Điện Biên Phủ. Cờ hoa, băng rôn với sắc đỏ rực rỡ được trang hoàng tại nhiều tuyến phố thuộc địa bàn thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh đó, các pano áp phích lớn cũng được đặt trên các đường phố để chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ngay từ tháng 6, chúng tôi đã phải chuẩn bị từng những hạng mục công việc theo đúng quy trình.
Ví dụ như là xây dựng kế hoạch cũng như là phát động sáng tác tranh cổ động.
Mẫu cờ phướn rồi biểu ngữ để kịp thời.
In ấn và triển khai theo đúng tiến độ.
Và thường những cái sự kiện quan trọng của đất nước như thế này.
Thì chúng tôi luôn tuyên truyền trước 10 ngày.
Và cái hình thức tuyên truyền của chúng tôi.
Thì chủ yếu vẫn là theo hình thức tuyên truyền truyền thống.
Ví dụ như là pano, áp phích và các khẩu hiệu.
Tranh cổ động tầm lớn, vừa và nhỏ.
Ở trên các tuyến phố trung tâm thành phố Hà Nội.
Thời tiết mùa thu này kèm theo là cái dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cái việc xuất hiện là hoa và cờ ở trên khắp các đường phố Hà Nội ấy.
Nó cảm giác khiến em cảm giác như.
Nó có một cái tinh thần dạo dực hơn.
để chào đón cái ngày quốc khánh mùng hai tháng chín
Ngoài ra thì nó cũng là một cái dịp mà kiểu mọi người.
Cái thời tiết này nó cũng thích hợp để mọi người cảm thấy như là.
Yêu mến Hà Nội hơn.
Ngoài công tác trang trí, nhiều phường còn thực hiện quét dọn vệ sinh.
Đảm bảo vỉa hè thông thoáng, sạch sẽ.
Dự kiến trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Lượng khách du lịch đến Hà Nội rất lớn.
Vì thế công tác trang trí, cổ động.
Cũng như ý thức giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp.
Là rất quan trọng để tạo ấn tượng tốt với du khách.
Ủy ban nhân phường Hàng Trống cũng đã xây dựng kế hoạch.
Về công tác tuyên truyền, về công tác cổ động trực quan.
Cũng như thông báo ra quân tổng vệ sinh môi trường.
Tuyên truyền các hộ gia đình mặt phố.
Cũng như các trụ sở cơ quan đơn vị.
Đóng trên địa bàn phường, treo ba lô rồi cờ tổ quốc.
Để chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và hàng ngày thì phường cũng chỉ đạo các lực lượng.
Ra quân giải quyết cái trật tự đô thị, trật tự an toàn.
Giao thông vệ sinh môi trường trên địa bàn phường.
Để chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và thường xuyên kiểm tra xử lý các trường hợp.
Vi phạm nếu có ở trên địa bàn phường.
Để đảm bảo cái đường phố xanh, sạch, đẹp.
Cũng như đảm bảo cái văn minh đô thị ở trên địa bàn phường.
Việc trang hoàng cờ hoa trên các tuyến đường phố Hà Nội.
Mang ý nghĩa quan trọng, nhắc nhở toàn dân, đặc biệt là giới trẻ.
Về thời khắc thiêng liêng của lịch sử 78 năm về trước.
Để từ đó thêm tự hào, nâng cao trách nhiệm.
Chung tay xây dựng thủ đô Hà Nội và đất nước ngày càng phát triển.
Thưa quý vị, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm vừa kịp thời giải cứu một người mắc kẹt.
Và hướng dẫn cho ba người khác thoát ra ngoài an toàn.
Tại đám cháy căn hộ chung cư.
Lúc hơn 10 giờ ngày 1 tháng 9, nhận tin báo cháy tại lốc A tầng 18 phòng 12.
Chung cư Imperial Place Bình Tân, địa chỉ 633 đường Kinh Dương Vương.
Phường An Lạc, quận Bình Tân.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã điều động xuất 7 xe chữa cháy chuyên dụng cùng 28 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đến nơi, các chiến sĩ đã triển khai tìm kiếm người bị mắc kẹt.
Và tổ chức hai lăng bê vách tường dập tắt đám cháy.
Kết quả hướng dẫn cho ba người thoát ra ngoài an toàn.
Trực tiếp cứu được một người kẹt bên trong.
Nguyên nhân cháy do một người nghi ngáo đá tự đốt gây cháy.
Người dân thấy cháy vô kéo người này ra nhưng không chịu ra.
Nên bị kẹt lại và bị thương, sau đó được cứu kịp thời.
Ngày 1 tháng 9, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đã triệt phá thành công.
Hai băng nhóm tội phạm có quan hệ họ hàng với đàn em Năm Cam.
Thu tiền bảo kê ở chợ Bình Điền.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Châu Phát Ti.
Châu Phát Tuấn, Châu Phát Hùng.
Tháng 4 năm 2023, các phòng nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh và Công an quận 8 bắt quả tang nhóm.
Do Châu Phát Ti cầm đầu khi đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản 900 triệu đồng.
Của một số tiểu thương tại chợ Bình Điền.
Bước đầu chứng minh số tiền nhóm người này cưỡng đoạt của các tiểu thương.
Hộ kinh doanh dịch vụ vận chuyển trong chợ Bình Điền với số tiền hơn 2,8 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá thêm băng nhóm do Nguyễn Văn Tuấn.
Hay gọi là Ba Tuấn, sinh năm 1978, ngụ quận 8 cầm đầu.
Đây là đối tượng có mối quan hệ họ hàng với nhóm Châu Phát Ti, Châu Phát Tuấn, Châu Phát Hùng.
Tuấn thông qua đối tượng Nguyễn Văn Thương, sinh năm 1995 và Nguyễn Trần Hào Nam.
Sinh năm 2004, con ruột Tuấn cùng ngụ quận 8, thu tiền bảo kê với người bán hàng rong.
Bên ngoài khu vực chợ Bình Điền.
Công an tp Hcm đã bắt giam Nguyễn Văn Tuấn.
Cùng 7 đồng bọn về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp, quý, hiếm.
Gây rối trật tự công cộng và cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét nhóm chuyên giật cô hồn.
Cầm hung khí chém ba người bị thương nặng, nhập viện cấp cứu xảy ra trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ 30 phút, chủ nhà bán sơn nước trên đường Nguyễn Thị Nhỏ.
Phường 16 quận 11 vừa cúng xong con heo quay.
Nhóm thanh niên hơn chục người chuyên đi giật cô hồn đồ cúng.
Đi trên nhiều xe máy thấy và dừng lại chờ lấy thịt heo.
Sau đó chủ nhà chặt chia cho nhóm này một cái đầu heo.
Trong lúc nhóm này chở lấy thịt heo thì có lời qua tiếng lại với người đàn ông chạy ba gác ở khu vực này.
Rời đi khoảng 30 phút, nhóm giặc của Hùng cùng 5 người cầm theo hung khí lao vào chém tài xế xe ba gác.
Lúc này hai người đàn ông khác ngồi cùng cũng bị chém thương tích nặng vùng đầu, lưng và tay.
Công an đã vào cuộc xác minh xử lý vụ việc.
Một cơ sở thẩm mỹ rơi vào cảnh hỗn loạn khi phát quà từ thiện cho hàng trăm người.
Cơ sở này nằm trên đường An Dương Vương, phường 12, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh hàng trăm người dân chen lấn xô đẩy, phá vỡ cổng lao vào nhận quà từ thiện.
Vụ việc diễn ra trong dịp rằm tháng 7 âm lịch, nhiều người trong đám đông bị té ngã.
Một số người còn nhảy xuống hồ nước trước địa chỉ này để được vào bên trong.
Được biết, nơi xảy ra sự cố trên là tại Bệnh viện Thẩm mỹ JT Angel.
Trên trang Facebook cá nhân của bệnh viện này, ban lãnh đạo bệnh viện đã đăng thông báo gửi lời xin lỗi người dân.
Đã đến bệnh viện vào ngày 31 tháng 8 để nhận quà. Trong đó có phong bì trị giá 300.000 đồng như thông báo trước đó mà không được.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với chính quyền địa phương đồng loạt kiểm tra nồng độ cồn toàn bộ tài xế tại bến xe khách Củ Chi.
Từ sáng sớm.
Cảnh sát giao thông huyện Củ Chi phối hợp với các đội nghiệp vụ, công an huyện, nhân viên y tế thực hiện việc kiểm tra ngẫu nhiên nồng độ cồn và chất kích thích.
Đối với các tài xế xe khách đang hoạt động tại bến xe khách Củ Chi.
Test này cũng rất rất là cần thiết, coi như là một tháng hoặc ngày nào cũng test cũng không có vấn đề gì.
Đó là bảo đảm an toàn cho hành khách và mọi người đi đường.
Mục tiêu thì nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước và thực thi pháp luật.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của các phương tiện.
Lái xe và của nhân dân, góp phần xây dựng văn hóa giao thông.
Thực hiện các chuyên đề kiểm tra để phòng ngừa, đặc biệt là tại các điểm công cộng trên địa bàn và bến xe, nơi tập trung đông người để kịp thời ngăn ngừa các.
Các đối tượng lợi dụng các nơi đông người, nơi công cộng, đặc biệt là các bến xe để móc túi, để trộm cắp tài sản.
Thấu hiểu được sự mệt mỏi, căng thẳng khi phải di chuyển quãng đường dài bằng xe hai bánh.
Đoàn thanh niên phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phát nước mát, khăn lạnh để đồng hành cùng bà con.
Các chiến sĩ trẻ của Đoàn Thanh niên Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an thành phố đã phối hợp với huyện.
Đoàn Bình Chánh tổ chức trao tặng nước mát, khăn lạnh cho người dân khi lưu thông qua tuyến quốc lộ 1A.
Đồng thời, tổ chức phát tờ rơi tuyên truyền luật giao thông, hướng dẫn kỹ năng lái xe an toàn.
Qua đó giúp người dân nâng cao kỹ năng lái xe an toàn.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa ra thông báo cấm xe nhiều tuyến đường khu trung tâm.
Để bắn pháo hoa nghệ thuật kỷ niệm lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Lúc 20 h đến 22 h ngày 2 tháng 9, cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông vào các tuyến đường sau.
Đường Nguyễn Tất Thành, đoạn từ đường Hoàng Diệu đến cầu Khánh Hội, đường Tôn Đức Thắng.
Đoạn từ công trường Mê Linh đến cầu Khánh Hội, cầu Ba Son phần cầu chính và các nhánh cầu.
Kể cả đường R12 thành phố Thủ Đức, đường Đồng Khởi, đoạn từ đường Mạc Thị Bưởi đến đường Tôn Đức Thắng.
Đường Hàm Nghi, đoạn từ đường Hồ Tùng Mậu đến đường Tôn Đức Thắng.
Hôm nay ngày 1 tháng 9, ngày đầu kỳ nghỉ lễ Quốc khánh, các tuyến đường khu trung tâm và cửa ngõ phía Tây thành phố Hồ Chí Minh như thế nào?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sẽ cập nhật đến quý vị khán giả ngay sau đây.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn quận Bình Tân và huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh là tuyến huyết mạch.
Nối với các tỉnh thành miền Tây với thành phố Hồ Chí Minh và Đông Nam Bộ.
Theo ghi nhận, thời điểm từ 6 giờ đến trước 8 giờ 30 phút, lượng xe lưu thông hoàn toàn thông thoáng.
Các phương tiện di chuyển ổn định, có thể đạt tốc độ từ 50 đến 60 km một giờ ở làn xe ô tô.
Là xe hai bánh thì cũng có thể đạt từ 40 đến 50 km một giờ trên một số đoạn đường.
Các điểm giao lộ là những vị trí rất dễ dẫn đến ủng ứ khi lượng xe đổ về đông.
Đội cảnh sát giao thông An Lạc và trạm cảnh sát giao thông Tân Túc đã bố trí sẵn cán bộ chiến sĩ túc trực làm nhiệm vụ.
Phương án chính xác, thông tin kịp thời, phối hợp nhịp nhàng đã triệt tiêu được nguy cơ dẫn đến ủng tắc.
Vào trước dịp lễ, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm luôn chủ động các phương án kịch bản tốt nhất.
Để làm sao đảm bảo an ninh an toàn cho người dân cũng như các phương tiện di chuyển được thông suốt.
Tập trung điều tiết giao thông tại các khu vực cửa ngõ, khu vực trung tâm thành phố.
Để tạo điều kiện thuận lợi tối đa nhất cho người dân được về quê an toàn, thông suốt.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố bố trí lực lượng đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp với các lực lượng khác.
Như là thanh tra giao thông, thanh niên xung phong và công an phường xã thị trấn trong công tác đảm bảo trật tự giao thông tại các khu vực. Đối với các khu vực nội đô thành phố, mật độ giao thông rất thông thoáng, đi.
Sáng ngày 1 tháng 9, trong ngày nghỉ lễ đầu tiên, nhiều gia đình chọn tham quan đến các điểm vui chơi trong ngày tại thành phố.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày đầu của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Ngay từ sáng sớm đã có rất đông người dân và du khách đến các điểm vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố.
Với thời tiết dịu mát, hứa hẹn sẽ có rất đông người dân đến các điểm vui chơi giải trí này trong hôm nay và các ngày sắp tới của kỳ lễ.
Ngay từ sớm, hàng ngàn lượt người vẫn nườm nượp đổ về các điểm vui chơi trên.
Theo ghi nhận, giá vé trong ngày lễ không tăng khiến du khách phấn khởi.
Không khí của ngày đầu nghỉ lễ thì mình thấy là rất là vui.
Thì thật sự đây cũng là lần đầu tiên mình đón lễ 2 tháng 9 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì mình thấy là không khí nó rất là sôi động.
Năm nay, ngoài các điểm vui chơi giải trí truyền thống.
Du khách có xu hướng du lịch xanh, du lịch trải nghiệm.
Trong đó, các mô hình du lịch trải nghiệm đồng quê ra đời tạo ra nét mới cho du lịch của thành phố.
Dịp này, các điểm vui chơi giải trí cũng đưa ra hàng ngàn chương trình khuyến mãi.
Để thu hút du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Tại địa phận huyện Bạch Thông, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Kạn.
Phát hiện vụ việc vận chuyển hàng cấm là pháo hoa nổ.
Kết quả điều tra ban đầu, cơ quan công an đã thu giữ 19 thùng cát tông.
Bên trong có chứa 320 hộp pháo hoa nổ loại đàn 36 có tổng trọng lượng 428,2 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe tải vận chuyển số pháo hoa không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Cơ quan công an đã tạm giữ toàn bộ tăng vật, phương tiện.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thuê taxi rồi đột nhập vào dãy của người dân trong đêm, trộm hơn 6 tạ sầu riêng đem bán.
Hai đối tượng Tống Văn Quý và Đặng Trương Huy.
Cùng chú thành phố Gia Nghĩa đã bị công an thành phố Gia Nghĩa, Đắk Nông tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã gọi taxi trở đến khu vực đầu đường vào dãy của một hộ dân.
Cắt trộm được 48 quả sầu riêng rồi gọi taxi đến trở về nhà Huy cất giấu.
Sáng ngày hôm sau, hai thanh niên gọi taxi trở đi bán được 8,7 triệu đồng.
Trước đó, hai đối tượng cũng đã đột nhập cắt trộm tổng cộng 73 quả sầu riêng của hai hộ dân.
Đem bán được hơn 10 triệu đồng.
Hiện nay đang bước vào cao điểm thu hoạch sầu riêng với giá cả tăng cao.
Nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh các loại tội phạm như trộm cắp, lừa đảo, bảo kê.
Vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác, ý thức tự bảo vệ tài sản của gia đình.
Vừa tránh thiệt hại tài sản, vừa góp phần bảo vệ an ninh trật tự địa phương.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong 8 tháng năm 2023, xuất khẩu gạo của Việt Nam đạt giá trị 3,18 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 30% so với cùng kỳ năm 2022.
Giá các loại gạo xuất khẩu của nước ta cũng đạt bình quân hơn 640 usd một tấn.
Cao nhất từ trước đến nay.
Giá lúa bán ra trong nước cũng tăng đáng kể, giúp người nông dân tăng thêm thu nhập.
Vụ hè thu này hầu hết các giống lúa nông dân trồng đều được bán giá cao.
Năng suất lúa trung bình đạt 6 tấn một hectare.
Chi phí cho lúa vụ này cũng không cao.
Giá phân giảm từ đầu vụ, cuối vụ lúa lại được giá.
Nông dân trồng lúa phấn khởi vì có lãi từ 1.500 đến 1.800 đồng một kg so với cùng vụ năm ngoái.
Từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 9, các tổ chức tín dụng được xem xét quyết định cho khách hàng vay.
Để trả nợ khoản vay tại tổ chức tín dụng khác với mục đích vay phục vụ nhu cầu đời sống.
Thay vì chỉ được vay phục vụ sản xuất kinh doanh.
Khách hàng được sử dụng đa dạng các loại tài sản để đảm bảo cho khoản vay.
Như bất động sản, tiền mặt, số dư trên tài khoản tiền gửi, số thẻ tiết kiệm, giấy tờ có giá của khách hàng.
Hoặc người có quan hệ huyết thống bố mẹ con đẻ hoặc người có quan hệ vợ chồng với khách hàng.
Hoặc tài sản của chính khách hàng tại tổ chức tín dụng đang vay.
Trước đó, việc chuyển nợ từ ngân hàng này sang ngân hàng khác chỉ được áp dụng đối với khoản vay phục vụ sản xuất kinh doanh.
Còn không áp dụng đối với khoản vay phục vụ nhu cầu đời sống.
Quy định mới được đánh giá là thông thoáng hơn, tạo điều kiện cho khách hàng được lựa chọn ngân hàng vay vốn.
Và cũng tăng tính cạnh tranh giữa các ngân hàng.
Mới đây, bốn ngân hàng thương mại nhà nước đã công bố biểu lãi suất huy động mới áp dụng từ ngày 23 tháng 8.
Với mức điều chỉnh từ 0,3 đến 0,5% ở hàng loạt kỳ hạn và trở thành nhóm ngân hàng lãi suất thấp nhất thị trường về mức dưới 6%.
Đây là một động thái thực sự kịp thời để trợ giúp người dân và doanh nghiệp.
Vượt qua khó khăn trong lúc này.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng. Mới đây, nhóm 4 ngân hàng thương mại nhà nước đều hạ lãi suất kỳ hạn dưới 12 tháng thêm 0,3 điểm phần trăm.
Do vậy, lãi suất tiền gửi kỳ hạn một tháng giảm từ 3,3% một năm xuống còn 3% một năm.
Lãi suất kỳ hạn 3 tháng giảm từ 4,1% một năm xuống 3,8% một năm.
Trong khi lãi suất kỳ hạn 6 và 9 tháng tụt từ 5% một năm xuống mức 4,7% một năm.
Trước đó, nhóm ngân hàng tư nhân cũng đã có đợt giảm.
Suất huy động mạnh từ 0,3% đến 0,8% ở một mức kỳ hạn.
Và hiện giao động trong khoảng từ 6,2 đến 6,9% một năm.
Tôi nghĩ đó là một cái chủ trương rất là đúng đắn, kịp thời.
Những cái động thái này nó cũng nhằm mục đích là hỗ trợ các doanh nghiệp.
Các cơ sở sản xuất và các hợp tác xã để vượt qua cái khó khăn.
Và nó tác động trực tiếp đến với cái người sản xuất, nó tác động trực tiếp đến thị trường. Và.
Quay trở lại nó cũng sẽ hỗ trợ cái khách hàng.
Tôi nghĩ nó không nhiều nhưng nó là một động thái để động viên.
Và nó cũng là một trong những cái biện pháp tích cực của nhà nước.
Để cho các doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Hiện nay thì mình thấy là lãi suất ngân hàng cũng có chiều hướng giảm.
Cái đấy là cũng là một cái cho người dân người ta thuận lợi.
Người ta buôn bán kinh doanh hoặc là những người lao động.
Người ta mua bán người ta cũng dễ chịu hơn.
Vì giá cả thì nó mọi cái nó thuận lợi hơn cho tất cả mọi người.
Với mức giảm lãi suất huy động.
Cũng là cơ sở để giảm lãi vay.
Theo đó, doanh nghiệp có thể tối ưu chi phí vay.
Kịp thời nguồn vốn tái cơ cấu hoạt động.
Đặc biệt là các lĩnh vực ưu tiên.
Thời gian qua, một số ngân hàng lớn.
Cũng đã triển khai chương trình tín dụng ưu đãi.
Tài trợ khách hàng xuất nhập khẩu.
Chương trình tín dụng 3.000 tỷ đồng đối với lĩnh vực lâm thủy sản.
Với lãi suất ưu đãi thấp hơn tối thiểu 1 2 một năm.
So với mức lãi suất cho vay bình quân cùng kỳ hạn.
Chương trình tín dụng 10.000 tỷ đồng.
Ưu đãi khách hàng, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Giảm lãi suất cho vay từ 0,5 tới 2%.
So với lãi suất cho vay thông thường.
Và cũng đã quy định rất rõ ràng về các cái điều kiện.
Để tham gia vào gói tín dụng.
Và trong quá trình triển khai thì.
BIDV luôn có cái sự đánh giá.
Để làm sao mà doanh nghiệp có thể tiếp cận được.
Nguồn vốn tín dụng và có những cái chỉnh sửa.
Cái điều kiện tham gia vào gói.
Với các biện pháp điều hành của ngân hàng nhà nước.
Đến nay, lãi suất cho các khoản vay mới.
Hiện giảm 1,0% một năm so với cuối năm.
2022, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục khẳng định.
Sẽ không tăng trưởng tín dụng bằng mọi giá.
Và tiếp tục hướng tiến dụng.
Vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Cũng như lĩnh vực ưu tiên theo chủ trương của chính phủ.
Trong thời gian từ mùng 1 đến mùng 4 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ tổ chức.
Vận chuyển miễn phí cho du khách.
Tham quan thành phố bằng xe buýt 2 tầng.
Theo hành trình City Tour.
Vé phát miễn phí là loại vé.
Có giá trị sử dụng một lần cho một người.
Lên xuống xe buýt hai tầng.
Vé được in sẵn thời gian xuất phát.
Ngày áp dụng, vị trí dành cho khách.
Vé đã phát hành không được hoàn đổi sang vé khác.
Người có vé miễn phí có trách nhiệm.
Có mặt tại điểm khởi hành trước 10 phút.
Theo thời gian in trên vé.
Và thực hiện nghiêm các quy định đối với hành khách đi xe buýt.
Đây là hoạt động có ý nghĩa.
Thể hiện tình cảm của thành phố Hà Nội.
Đối với nhân dân cả nước và du khách.
Đến thăm thủ đô dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đồng thời là hoạt động xúc tiến quảng bá.
Góp phần tiếp tục xây dựng hình ảnh.
Du lịch thủ đô Hà Nội.
Là điểm đến an toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn.
Trong đó thì dịp nghỉ lễ này.
Du khách đến Ninh Bình tăng hơn.
So với những ngày thường và theo dự báo.
Của Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình.
Du khách tham quan các khu điểm du lịch.
Địa bàn có thể lên đến.
Trên 100.000 lượt người trong dịp này.
Ngay từ sáng sớm ngày đầu nghỉ lễ.
Tại các khu điểm du lịch trên địa bàn.
Như Tràng An, Cố đô Hoa Lư.
Chùa Bái Đính, vườn chim Thung Nham.
Hang Múa đều đã có rất đông.
Du khách xếp hàng chờ đến lượt tham quan.
Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình trước đó.
Đã có văn bản chỉ đạo hướng dẫn.
Các khu điểm du lịch, các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ du lịch như khách sạn, nhà hàng.
Chuẩn bị tốt các điều kiện về cơ sở vật chất.
Cũng như nguồn nhân lực để phục vụ du khách.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sự chuẩn bị này đã giúp công tác.
Đón tiếp khách tại các điểm khu du lịch.
Được chú đáo và tốt hơn.
Ngày 31 tháng 8.
Cục Đường bộ Việt Nam có công điện.
Gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh.
Thành phố, các khu quản lý đường bộ.
Ban quản lý dự án, doanh nghiệp.
Nhà đầu tư dự án xây dựng, kinh doanh.
Khai thác đường quốc lộ, đường cao tốc.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
trong dịp nghỉ lễ quốc khánh mùng hai tháng chín
Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị.
Các đơn vị kinh doanh vận tải.
Xây dựng kế hoạch và bố trí đủ số lượng.
Phương tiện để phục vụ nhu cầu vận chuyển khách.
Tuyệt đối không đưa xe không đảm bảo.
An toàn kỹ thuật ra hoạt động kinh doanh vận tải.
Tuyệt đối không điều khiển xe.
Khi có nồng độ cồn trong máu và hơi thở.
Yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải.
Không được tùy tiện tăng giá cước.
Phụ thu thu giá cước khi chưa được cơ.
Thẩm quyền phê duyệt, thực hiện kê khai giá.
niêm yết giá theo quy định.
Các bến xe tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát tình trạng kỹ thuật của phương tiện.
Trước khi xuất bến, doanh nghiệp nhà đầu tư.
Dự án bot phối hợp với lực lượng chức năng.
Có phương án phân luồng, điều tiết giao thông hợp lý.
Khi cần thiết mở cửa trạm.
Để xử lý ủn tắc giao thông theo quy định.
Đặc biệt trên các cửa ngõ ra vào.
Thủ đô Hà Nội, tp hcm.
Và các địa điểm du lịch lớn.
Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày.
Kéo theo nhu cầu mua sắm tăng cao.
Để kích cầu tiêu dùng, tri ân khách hàng.
Nhiều siêu thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đang đồng loạt khuyến mãi, giảm giá.
Nhiều mặt hàng, ghi nhận của phóng viên.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Nhằm đẩy mạnh nhu cầu mua sắm, hệ thống siêu thị này.
Liên tục tung ra hàng loạt chương trình khuyến mại.
Giảm giá đến 50%.
Hay mua một tặng một, giá sốc.
Ngoài ra, lượng hàng hóa.
Được siêu thị liên tục bổ sung dồi dào cũng giúp người tiêu dùng yên tâm hơn. Mình thấy là đa số các mặt hàng đều được giảm giá, hầu hết cả thực phẩm này, cả.

Tự hào Việt Nam mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9 thì toàn bộ hệ thống siêu thị Go Big C trên toàn quốc.
Chúng tôi đang triển khai chương trình khuyến mại.
trong chương trình lần này
Có rất nhiều các sản phẩm khuyến mại đặc biệt lớn.
Các sản phẩm khuyến mại đến từ các thực phẩm.
Rau củ quả, trái cây.
Đặc biệt thì chúng tôi đang có.
Chương trình lễ hội cá hồi.
được diễn ra bắt đầu từ ngày ba mươi một tám
31 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Năm nay nó có một cái dịp đặc biệt.
Đó là cái mùa lễ Vu Lan gọi sát.
Cùng với cái dịp lễ Quốc khánh.
Sức mua mà thực tế chúng tôi vừa trải qua.
Mấy ngày lễ Vu Lan và cái dự kiến thì tới đây là sức mua sẽ tăng khoảng từ 15 đến 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo ghi nhận, các mặt hàng điện máy cũng được các doanh nghiệp bán lẻ triển khai.
Áp dụng chương trình giảm giá hàng loạt sản phẩm từ 15 đến 50% và tặng kèm nhiều phần quà có giá trị.
Dự báo lượng khách hàng trong dịp nghỉ lễ này sẽ tăng cao hơn 25% so với ngày thường.
Mùng 2 tháng 9 năm nay thì FPT Shop có triển khai chương trình lễ lớn siêu đậm áp dụng từ ngày 29 tháng 8 đến ngày mùng 5 tháng 9.
Tất cả sản phẩm trong chương trình giảm giá đều là những sản phẩm mặt hàng bán chạy của shop và được rất nhiều người quan tâm.
Đặc biệt vào cái dịp lễ mùng 2 tháng 9 này, năm nay cũng trùng với là ngày khai giảng dành cho các bạn học sinh, sinh viên, giáo viên.
Nên là cái sức mua các sản phẩm như điện thoại, laptop cũng tăng khá là cao để phục vụ nhu cầu học tập cũng như là làm việc.
việc thực hiện các trường hợp
Chương trình khuyến mãi lớn sẽ giúp chia sẻ gánh nặng với người tiêu dùng trong bối cảnh giá cả nhiều mặt hàng vẫn ở mức cao.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, không đảm bảo an toàn thực phẩm. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam. Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong bối cảnh giá gạo thế giới tăng cao khiến giá lúa gạo tại nội địa biến động, để ổn định thị trường theo chỉ đạo của Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, các nhà bán lẻ cam kết giữ giá gạo ổn định theo chương trình bình ổn thị trường.
Do giá gas thế giới biến động mạnh, giá ga bán lẻ tại thị trường miền Nam cũng có sự điều chỉnh khi tăng thêm trên 33.000 đồng một bình 12 kg từ ngày 1 tháng 9.
Cụ thể, Công ty Cổ phần Kinh doanh Gas LPG Việt Nam chi nhánh miền Nam.
Cũng thông báo, từ ngày 1 tháng 9, giá ga của thương hiệu này tăng 33.000 đồng một bình 12 kg và 123.750 đồng một bình 45 kg.
Tương tự, giá bán ga SP của Sài Gòn Petro cũng sẽ tăng 2.750 đồng một ký, đã bao gồm VAT, tương đương tăng 33.000 đồng một bình 12 kg.
Với mức tăng này, mỗi bình ga SP 12 kg bán lẻ đến người tiêu dùng sẽ được bán ở mức 406.500 đồng.
Vừa qua, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục công bố danh sách bổ sung 7 mã chứng khoán bị cắt cho vay ký quỹ do công ty bị thua lỗ trong 6 tháng đầu năm nay.
Mã cổ phiếu bao gồm DRH, DSS, HAS, SPV, TDC, TTE và ADG.
Như vậy, với việc bổ sung thêm 7 mã cổ phiếu, danh sách chứng khoán bị cắt margin tại HOSE đã nâng lên 94 mã, trong đó phần lớn do kết quả kinh doanh bị lỗ.
Còn lại là những cổ phiếu đang bị cảnh báo, kiểm soát hoặc thời gian niêm yết dưới 6 tháng.
Trước đó vào đầu tháng 7, HOSE đã công bố danh sách 76 cổ phiếu và chứng chỉ quỹ không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ trong quý 3 năm 2022.
Như vậy, tính đến hiện tại, số cổ phiếu bị cắt cho vay ký quỹ trên HOSE nhiều hơn 18 mã.
Bờ sông Sài Gòn phía Thủ Thiêm sẽ cải tạo cảnh quan, mở thêm không gian vui chơi, giải trí phục vụ người dân. Nhiều.
Đây là nội dung trong báo cáo của Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Quy hoạch Kiến trúc thành phố đề xuất ý tưởng thiết kế cải tạo, chỉnh trang không gian bờ đông sông Sài Gòn.
Đoạn từ cầu Ba Son đến nóc hầm Thủ Thiêm tạm thời nhằm cải thiện cảnh quan, môi trường trong thời gian chờ triển khai xây dựng công viên ven sông theo quy hoạch.
Qua đó, phát huy tối đa giá trị của dòng sông, tạo không gian cảnh quan đô thị khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh văn minh, hiện đại.
Central Market là khu chợ dưới lòng đất nổi tiếng ở thành phố Hồ Chí Minh, nằm tại công viên 23 tháng 9, quận 1.
Sau dịch Covid-19, khu ẩm thực dưới lòng đất trở lại với diện mạo mới.
Chợ mở từ năm 2017 nhưng phải tạm dừng hoạt động vì Covid-19.
Vào đầu tháng 11 năm 2021, tiểu thương đã bắt đầu kinh doanh trở lại.
Trong Central Market, điểm nhấn là khu ẩm thực Asian Food Town, nơi được các bạn trẻ yêu thích.
Với diện tích rộng 1.500 m hai.
Không gian thoáng đãng này tập trung nhiều món ăn đặc trưng từ Việt Nam, Nhật Bản và Thái Lan.
Với trang trí mang phong cách đồng quê, bao gồm cỏ lau rơm rạ và bàn ghế gỗ, khu ẩm thực tạo nên cảm giác ấm cúng.
Các quầy ăn uống tại đây đều có những món như phở, bún mắm, lẩu và đồ ăn vặt như kem, nước trái cây.
Em thấy khách du lịch mà đến đây thì em thấy là hợp lý.
Tại vì có máy lạnh, nói chung là thoải mái, không có bị nóng nực trong cái thời tiết này á.
Nên nếu được thì các cái quầy hàng ăn phong phú hơn chút xíu.
Tại vì nhiều khi mình đến một lần thì ok, nhưng mình đến nhiều lần thì thức ăn nó cứ giống giống vậy.
Thì em thấy nên có nhiều thức ăn phong phú hơn để cho khách lựa chọn.
Sau hơn 7 năm hoạt động, Central Market vẫn giữ lại nét riêng và độc đáo ngay giữa trung tâm thành phố sôi động.
Với diện mạo mới hấp dẫn hơn, hy vọng rằng Central Market sẽ tiếp tục thu hút cả du khách trong nước và quốc tế trong thời gian tới.
Nhiều người ở thành phố Hồ Chí Minh đã chọn sản phẩm, dịch vụ du lịch nội đô và tận hưởng nhịp sống.
Có phần chậm lại của thành phố vốn nhộn nhịp.
Phóng sự này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Vốn đam mê lịch sử, chuyến tham quan Bảo tàng Biệt động Sài Gòn cùng các bạn đồng trang lứa là một trải nghiệm quý giá đối với Hoàng Khôi Phong.
Dù chưa hiểu hết về truyền thống vẻ vang, bề dày thành tích của một lực lượng đặc biệt trong kháng chiến.
Nhưng những tài liệu, hiện vật cũng như câu chuyện của các nhân chứng thực sự thu hút cậu bé 12 tuổi này.
Qua chuyến đi này thì con đã hiểu thêm về.
Đội biệt động Sài Gòn cũng như các hoạt động của họ.
Và con rất biết ơn những người đội biệt động đã giúp cho chúng con có một cuộc sống hòa bình ngày nay.
Con thấy là trong thành phố của mình thì có rất nhiều địa điểm lịch sử.
Thú vị. Con rất là mong là sẽ được đi.
Không chỉ tour du lịch theo dấu chân biệt động Sài Gòn.
Những năm gần đây, các tour du lịch nội đô và các điểm đến văn hóa lịch sử trong thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân lẫn du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh các điểm đến quen thuộc như Dinh Độc Lập, Bảo tàng Hồ Chí Minh, Bến Nhà Rồng, Bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Việc đưa trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố thành điểm du lịch định kỳ mỗi cuối tháng.
Bắt đầu từ tháng 9 này cũng đã cho du khách thêm những lựa chọn.
Từ xưa đến giờ chưa biết là cái trụ sở này như thế nào, chỉ đi qua mà nhìn thôi.
Cho nên hôm nay là thực chất là được vô tận.
Mắt nhìn thấy kể cả bên ngoài, kể cả bên trong thì cái kiến trúc rất là hoành tráng và rất là đẹp.
Cái sản phẩm tham quan thành phố Hồ Chí Minh và nội đô gần như là rất là đa dạng.
Đặc biệt là sau thời điểm sau dịch Covid thì các cái sản phẩm này được du lịch Thành phố Hồ Chí Minh làm mới rất là nhiều.
Đa dạng về tuyến điểm và sản phẩm thì đối với du khách quốc tế, đặc biệt là thị trường Âu Mỹ.
Và cả thị trường Đông Bắc Á như là Nhật Bản, Hàn Quốc.
Thì chúng tôi cũng chào cái sản phẩm này và được đón tiếp rất là nồng nhiệt.
Đặc biệt là đối với những cái du khách ở thị trường Úc thì chúng tôi gần như là liên tục tổ chức những cái sản phẩm.
Về văn hóa biệt động Sài Gòn cũng như là những cái sản phẩm mà liên quan tới văn hóa lịch sử của các nội đô Thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian gần đây, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã không ngừng nỗ lực đưa ra các tour du lịch nội đô mới lạ.
Quảng bá du lịch bản địa đến du khách trong và ngoài nước.